Trong năm 2017, tăng năng suất lao động đóng góp tới 89% vào tăng trưởng GDP.
Và có vai trò ngày càng quyết định đối với tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Tuy nhiên, có một thực tế là năng suất lao động tại Việt Nam dù đã được cải thiện.
Trong thời gian qua vẫn còn ở mức rất thấp so với nhiều nước trong khu vực.
Thậm chí, những số liệu thống kê mới đây cho thấy năng suất lao động nước ta.
Hiện còn thấp hơn cả Lào và khoảng cách giữa năng suất lao động của Việt Nam.
Với những nước vừa nêu trên lại có xu hướng tăng lên.
Vấn đề này trở thành một chủ đề nóng trong Diễn đàn Kinh tế Việt Nam 2015.
Và nhiều hội thảo lớn khác.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, mời quý vị và các bạn.
Cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về thực trạng này, những nguyên nhân của nó.
Nhằm tìm ra những hướng đi thích hợp để cải thiện năng suất lao động của Việt Nam.
Trong thời gian tới.
Theo số liệu thống kê công bố tại Diễn đàn Kinh tế Việt Nam 2015.
Trong năm vừa qua, dù đạt mức 5,9% vượt kế hoạch, thu hẹp khoảng cách.
Với các nước phát triển như Hàn Quốc hay Nhật Bản, nhưng năng suất lao động của Việt Nam hiện vẫn ở nhóm thấp trong khu vực. Cái khoảng cách thì đã thu hẹp lại, tuy nhiên nó vẫn còn khá lớn, tức là Singapore vẫn còn cao hơn mình cỡ khoảng 12 lần. Năng suất lao động.

Bên cạnh đó, theo nghiên cứu của Trung tâm Thông tin và Dự báo Kinh tế.
Xã hội quốc gia, Việt Nam hiện tại vẫn còn khoảng cách lớn về năng suất.
Lao động giữa các ngành. Cụ thể, tới 50% số ngành có giá trị gia tăng.
Không dựa vào năng suất lao động, nhưng tốc độ tăng ở một vài ngành.
Cụ thể lại tương đối nhanh.
Nói về mô hình doanh nghiệp thì hiện nay doanh nghiệp tư nhân đang có xu hướng.
Tạo ra nhiều việc làm hơn cho lao động, trong khi một số doanh nghiệp nhà nước.
Tuy có năng suất ổn định nhưng không đóng góp nhiều vào mức tăng năng suất chung.
Nếu mà chia ba khu vực ấy, khu vực về công nghiệp, khu vực về dịch vụ.
Và nông nghiệp, thủy sản. Thì hiện nay thì cái công nghiệp là có cái năng suất.
Lao động cao nhất, xong đấy đến lĩnh vực về đến cái khu vực về dịch vụ.
Và thấp nhất là cái khu vực về nông lâm nghiệp thủy sản.
Và hiện nay là cái khu vực này là có cái số lao động chiếm nhiều nhất.
Và đây nó cũng là một trong những cái lý do mà nó làm cho cái năng suất chung của cả nền kinh tế.
Của chúng ta hiện nay thì nó cũng thấp.
Thế còn trong cái lĩnh vực về công nghiệp, chúng tôi đi sâu cụ thể vào trong lĩnh vực công nghiệp.
Thì hiện nay thì cái lĩnh vực về khai khoáng có năng suất cao nhất.
Cái thứ hai là về liên quan đến cái sản phẩm phân phối điện.
Và cái lĩnh vực thứ ba là về cái lĩnh vực về tài.
Chính là có cái năng suất cao nhất, cao hơn hẳn so với lại trung bình của nền kinh tế.
Trong khi khu vực kinh tế nông nghiệp, kinh tế cá thể và một số doanh nghiệp nhà nước.
Có mức tăng trưởng năng suất lao động thấp thì khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Lại có năng suất cao hơn hẳn.
Đây là một doanh nghiệp FDI thuộc tập đoàn Sumitomo có nhà máy tại Bắc Ninh.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo của doanh nghiệp này khẳng định.
Năng suất lao động trong nhà máy của họ nếu tính theo tiêu chí sản lượng.
Cũng như tiêu chí lợi nhuận đều cao hơn năng suất bình quân của Việt Nam.
Thậm chí năng suất lao động tại đây còn cao hơn cả mức năng suất bình quân.
Hầu hết các nước trong khu vực.
Và nguyên nhân, theo họ, không chỉ nằm ở công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Chúng tôi rất chú trọng tới đào tạo nguồn nhân lực.
Nhưng bên cạnh đó, chúng tôi cho rằng những yếu tố khác như quy mô vốn.
Công nghệ và khoa học, quản trị sản xuất cũng đóng vai trò quan trọng.
Chúng tôi xây dựng nhà máy theo tiêu chuẩn hiện đại Nhật Bản.
Với quy mô vốn lớn, đó là một lợi thế.
Bên cạnh đó, việc quản trị sản xuất bao gồm cả đào tạo, quản lý, tối ưu hóa lao động.
Cũng đóng góp vào năng suất mà chúng tôi tạo ra trong những năm qua tại Việt Nam.
Theo các chuyên gia kinh tế, năng suất lao động là yếu tố mang tính chủ chốt.
Trong phát triển kinh tế bền vững.
Chỉ có cải thiện đáng kể năng suất lao động.
Thì nền kinh tế Việt Nam mới có thể thoát khỏi bẫy thu nhập trung bình.
Và vươn lên trở thành một nền kinh tế phát triển.
Nhưng bản thân năng suất lao động, theo các chuyên gia, lại phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Năng suất lao động thì việc đầu tiên nó vào cái vấn đề về mình chọn làm cái gì.
Thực ra thì nguồn lực nó cũng chỉ có vậy thôi.
Thế nhưng mà rõ ràng là trong cái chuỗi về sản xuất và cung ứng dịch vụ.
Thì có những cái công đoạn nó có giá trị cao hơn.
Có những công đoạn hiện nay giá trị thấp.
Tôi lấy ví dụ như là hiện nay sản xuất đưa ra một cái áo ra thị trường.
Thế thì cái công đoạn gia công của Việt Nam nếu mình.
Gia công ra một cái sản phẩm quần áo thì hiện nay nó giá nó chừng dưới 2 đô.
Thế nhưng mà bán ra thì hiện nay thì nó có thể là gấp 10 lần hoặc là thậm chí là gấp vài chục lần.
Vậy thì bây giờ với cái nguồn lực của mình chọn vấn đề gì?
Nếu mình chọn làm ra cả cái áo bán cho khách hàng.
Chắc chắn là cái giá trị thu được mình cao hơn so với lại hiện nay một số cái ngành nghề.
Thì đây phải nói rằng là vấn đề đầu tiên là cái vấn đề về chọn cái việc làm.
Thì nó là cái yếu tố mà nó tác động đến cái năng suất lao động.
Cái thứ hai là về vấn đề về công nghệ.
Sau khi mình xác định cái công việc mình làm thì bây giờ cái công nghệ.
Trình độ công nghệ và thiết bị như thế nào là tối ưu.
Thì cái đấy là cái mà cũng là cái điểm mà vướng hạn chế của Việt Nam hiện nay.
Bởi vì cái đánh giá chung thì nhìn chung là cái công nghệ và thiết bị của chúng ta đang ở một cái trình độ thấp.
Và rõ ràng là với người lao động được trang bị những cái thiết bị công nghệ tốt hơn.
Thì trong cùng một khoảng thời gian người ta sẽ làm ra những cái sản phẩm tốt hơn.
Cái vấn đề thứ ba phải nói rằng là vấn đề về tổ chức quản lý sản xuất của doanh nghiệp Việt Nam.
Mình cũng còn thiếu kinh nghiệm yếu.
Thế hiện nay rõ ràng trong một số lĩnh vực doanh nghiệp Việt Nam có thể đầu tư.
Về trang thiết bị xây dựng một nhà xưởng, đầu tư một cái trình dây chuyển máy móc.
Y như một cái doanh nghiệp của nước ngoài.
Nhưng cái cách tổ chức sản xuất của mình nó vẫn không hiệu quả.
Có nghĩa là cũng điều kiện như vậy, cơ sở vật chất như vậy, con người như vậy.
Thế nhưng mà chúng ta phải bố trí nhiều người hơn hoặc là chúng ta làm ra được cái giá trị nó ít hơn.
Cái thứ tiếp theo phải nói đến là cái vấn đề.
Về cái chất lượng lao động của Việt Nam mình.
Trong một số lĩnh vực thì cái khả năng xử lý công việc của người Việt Nam của mình.
Phối hợp, đặc biệt là cái phối hợp tổ chức công việc nó cũng còn chưa tốt.
Rõ ràng, việc cải thiện năng suất lao động là một bài toán tổng thể với nhiều khía cạnh.
Nhiều yếu tố cần xem xét cải thiện.
Và đó là nội dung chính của Diễn đàn Phát triển Việt Nam diễn ra mới đây.
Tại diễn đàn này, các học giả, chuyên gia kinh tế đều cho rằng.
Một trong những điểm mấu chốt là phải cải thiện ý thức của người lao động.
Về năng suất.
Tôi muốn gợi ý rằng chính phủ Việt Nam cần phải tạo ra một cuộc vận động.
Trên phạm vi toàn quốc để tuyên truyền cho những người dân hiểu được rằng.
Nâng cao năng suất là cần thiết để nâng cao sức cạnh tranh của cả nền kinh tế.
Và cần hành động để cải thiện năng suất.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng việc nâng cao năng suất trước hết phải được hiểu.
Là nhu cầu nội tại của doanh nghiệp.
Và chính mỗi doanh nghiệp phải vượt qua những khó khăn.
Hạn chế của riêng họ.
Để có thể nâng cao năng suất lao động.
Điểm đầu tiên tôi nghĩ rằng là.
Nó phải từ cái tư duy của người lãnh đạo doanh nghiệp.
Phải nhìn nhận rằng cái việc này nó là một cái việc mà nghiêm túc lâu dài.
Đối với lại doanh nghiệp thì mới làm được.
Chứ còn nếu mà mình nhìn nhận nó là một yếu tố hời hợt.
Nhà nước hỗ trợ thì làm thử xem cho nó xem sao thì không thành công.
Cái điểm thứ hai ấy, thì tôi nghĩ rằng là.
Nó phải vượt qua được những cái khó.
Khó khăn ban đầu.
Vì thực ra là câu chuyện này không phải dễ dàng.
Dễ thì ai cũng làm được rồi.
Bởi vì trong cái quá trình làm cũng vô vàn cái khó.
Trong rất nhiều yếu tố như vậy thì bây giờ tập trung yếu tố gì?
Ngành ngành đã khác nhau.
Đến doanh nghiệp cụ thể hoàn toàn khác nhau.
Mỗi doanh nghiệp có một vấn đề khác nhau.
Chính vì vậy cho nên bây giờ tìm đâu ra đúng cái vấn đề hiện tại.
Và xác định được cái giải pháp và làm nó được thành công.
Ban đầu không hề dễ dàng.
bởi vì nếu như chúng ta không có cái thành công
Thành công ban đầu thì rất khó có thể thúc đẩy làm nó một cách tiếp tục được.
Và câu chuyện năng suất này không phải câu chuyện chỉ là một lần.
Nó là một cái quá trình liên tục.
Chính vì vậy cho nên là phải làm những cái ban đầu.
Để có thể động viên khuyến khích tất cả mọi người tham gia.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng.
Để nâng cao chất lượng bền vững.
Các lãnh đạo doanh nghiệp không thể chỉ hô khẩu hiệu.
Chỉ khi nào những lợi ích của việc nâng cao năng suất lao động.
Được lan tỏa tới cả những người lao động trực tiếp.
Việc nâng cao năng suất lao động mới có thể bền vững.
Và đạt được những tiến bộ vượt bậc.
Khi mà cái nâng cao năng suất này nó có kết quả.
Thì doanh nghiệp cũng phải làm sao mà chia sẻ nó một cách hợp lý cho những người liên quan.
Đặc biệt là người lao động.
Bởi vì suy cho cùng cái quyết tâm và cái ý tưởng.
Đề xuất ra cái khởi xướng ra những cái mà cần phải thay đổi là lãnh đạo doanh nghiệp.
Nhưng thực thi lại là những anh em khác.
Và nếu như kêu gọi mọi người cố gắng thì cũng chỉ kêu gọi được một vài lần.
Sau đấy làm sao?
Khi mà chứng minh được rằng là tất cả những cái được đấy.
Thì mọi người đều được, doanh nghiệp được, người lao động được.
Và cũng có đóng góp vào đấy tốt cho nhà nước.
Thì lúc đấy tôi nghĩ rằng là tất cả mọi người cùng tham gia.
Và khi mọi người cùng tham gia quyết tâm thì sẽ thành công.
Còn nếu chỉ là cái sự cố gắng, cái hô hào hay là làm việc đơn lộc độc của một người.
Thì tôi nghĩ rằng là nó chỉ đạt được một vài cái mục tiêu nào đấy.
Chứ nó sẽ khó có thể giải quyết được cả cái vấn đề về cải thiện đáng kể.
Nâng cao năng suất cho doanh nghiệp cũng.
Như là toàn nền kinh tế của Việt Nam.
Nâng cao năng suất lao động không chỉ giúp tăng cường năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Mà còn hết sức quan trọng đối với mục tiêu phát triển bền vững của toàn bộ nền kinh tế.
Chính vì vậy, thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ đã thể hiện quyết tâm.
Tìm mọi biện pháp để tăng năng suất lao động.
Tăng trưởng hiện nay ở Việt Nam vẫn chủ yếu theo chiều rộng.
Trên cơ sở gia tăng các yếu tố đầu vào.
Như tăng cường bổ sung vốn và sử dụng nhiều lao động giản đơn.
Trong khi việc đổi mới công nghệ, hợp lý hóa sản xuất.
Cải tiến quản lý, nâng cao trình độ công nhân.
Gọi chung là các nhân tố tổng hợp TFP còn rất hạn chế.
Nhưng có thể nói đây cũng chính là một điểm nghẽn.
Của phát triển bền vững của Việt Nam trong trung và dài hạn.
Bên cạnh nỗ lực phát huy sức sáng tạo của chính mình.
Việt Nam rất cần sự hỗ trợ và tham vấn của các đối tác phát triển.
Của cộng đồng doanh nghiệp, các chuyên gia trong và ngoài nước.
Để tìm ra các giải pháp, các chính sách phù hợp.
Trong bối cảnh khoa học công nghệ tiến bộ vượt bậc.
Cách mạng công nghiệp 4.0 lan tỏa.
Để cải thiện năng suất lao động, Chính phủ Việt Nam luôn ưu tiên bố trí ngân sách.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp, nguồn lực xã hội đẩy mạnh đầu tư cho giáo dục và đào tạo.
Nhằm cải thiện trình độ và kỹ năng lao động, giúp người lao động có thể phát triển sinh kế.
Làm chủ được sự nghiệp của bản thân, có động cơ làm việc tốt hơn, phát huy tối đa sức sáng tạo.
Cùng với sự quyết tâm của chính phủ, các chuyên gia cũng đưa ra nhiều giải pháp vĩ mô.
Nhằm nâng cao năng suất bình quân của toàn bộ nền kinh tế.
Điều đầu tiên thì tôi nghĩ rằng là phải tập trung chỉ ra được những cái yếu kém liên quan đến.
Cái khu vực của doanh nghiệp cũng như là cái ngành kinh tế để người ta thấy rằng là.
Người ta phải thay đổi, và khi những cái khối này thay đổi thì những cái cơ chế chính sách khác.
Thì mới có thể phát huy được.
Cái điểm thứ hai là rõ ràng là nhà nước cần phải chọn ra được một số ngành có những cái.
Có thể là ngành có những cơ hội tốt nhất để chúng ta có thể có xây dựng các cái giải pháp.
Và triển khai những cái giải pháp để làm sao rõ là khi mà doanh nghiệp các ngành thay đổi.
Thì cái cơ hội và cái thực sự là chúng ta có thể tăng được cái năng suất lên so với lại các cái nước khác.
Thì nó để tạo ra được một cái niềm tin cho.
Cộng đồng doanh nghiệp hiểu rằng là Việt Nam hoàn toàn có thể nâng cái năng suất của các cái ngành cụ thể lên.
Nâng cao năng suất lao động là một yêu cầu cấp bách của mọi doanh nghiệp trong nền kinh tế.
Nhằm nâng cao sức cạnh tranh trên thị trường.
Và từ góc nhìn vĩ mô, nâng cao năng suất lao động cũng là giải quyết điểm nghẽn về chất lượng phát triển.
Nhằm đưa nền kinh tế vượt qua bẫy thu nhập trung bình mà nhiều chuyên gia đã cảnh báo.
Nhiên, nếu như các doanh nghiệp chỉ trông chờ vào những điều kiện thuận lợi mà chính phủ tạo ra.
Mà không bắt tay vào hành động cụ thể quyết liệt, tình trạng năng suất lao động thấp vẫn sẽ không được giải quyết.
Chỉ khi nào mỗi doanh nghiệp với vai trò là thực thể của nền kinh tế nhận thức được rằng.
Việc nâng cao năng suất lao động là nhu cầu tự thân, thiết thực của chính họ.
Tốc độ tăng năng suất lao động tại Việt Nam mới thực sự được cải thiện.
Như Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Nâng cao năng suất lao động chính là giải quyết điểm nghẽn của phát triển bền vững của Việt Nam.
Với sự quyết tâm của chính phủ, cùng với việc ngày càng nhiều doanh nghiệp.
Nhận thức được tầm quan trọng của nhiệm vụ nâng cao năng suất lao động.
Hy vọng năng suất lao động bình quân của Việt Nam sẽ được cải thiện trong thời gian tới.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Chương trình sẽ được phát vào khung giờ 20 h 30 phút thứ sáu hàng tuần.
Và phát lại vào khung giờ 10 h 45 ngày thứ Bảy và 16 h 45 phút ngày Chủ nhật.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.